Đánh bắt đặt sản lượng cao nhưng do giá cá ngừ liên tục giảm nên phần lớn ngư dân thua lỗ.
Trong khi đó, các doanh nghiệp xuất khẩu cá ngừ cho biết sắp tới rất có thể họ sẽ tạm ngưng thu mua.
Hoặc mua với giá rẻ, nằm bờ hay khơi trong thời điểm này là bài toán khó, bắt buộc ngư dân nào cũng phải tính đến.
Sau hơn một tháng ra khơi, đây là đợt cao điểm ngư dân đánh bắt cá ngừ đại dương ở Phú Yên cập cảng.
Theo tính toán, cứ 10 tàu vào bến thì chỉ có 3 đến 4 tàu có lãi hoặc hòa vốn, số còn lại thua lỗ từ 20 đến 30 triệu đồng.
2 tháng nay các doanh nghiệp thu mua gần như không xuất khẩu được nên giá cá ngừ đại dương giảm mạnh.
Cá loại một chỉ còn từ 80 đến 90 nghìn đồng một kg.
Loại hai thì thấp hơn gần một nửa, chưa từng có từ trước tới nay, buộc chủ tàu phải đi các tỉnh khác bán cá.

Hai doanh nghiệp thu mua cá ngừ lớn ở Phú Yên đã ra thông báo dừng thu mua cá ngừ trong chuyến biển tháng tới.